Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã vận động đầu thú thành công 7 đối tượng trong nhóm lừa đảo đầu tư trực tuyến.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của nhiều người.
Đối tượng Nguyễn Hữu Đạt được xác định là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Theo thông tin ban đầu, từ đầu năm 2021, Đạt tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân.
Wolf Broker nhưng thua lỗ, sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng nhưng thu nhập thấp.
Sau đó đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư thông qua huy động vốn của khách hàng.
Theo lời khai của Nguyễn Hữu Đạt và đồng bọn thì số tiền mà nhóm này chiếm đoạt được cho đến nay là khoảng 60 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ 14 đối tượng và kêu gọi các đối tượng có liên quan ra trình diện.